Thưa quý vị, cần hỗ trợ thúc đẩy tháo gỡ mọi vướng mắc để sản xuất bằng được vaccine và thuốc điều trị COVID-19 trong nước.
Nhưng phải đáp ứng những yêu cầu khắt khe và đảm bảo an toàn, khoa học, hiệu quả.
Và bảo đảm đúng pháp luật, công khai, minh bạch, chống tiêu cực lợi ích nhóm.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại cuộc họp về nhập khẩu và sản xuất vaccine COVID-19.
Thuốc điều trị COVID-19 trong nước vừa diễn ra vào ngày hôm qua.
Vâng, vaccine luôn là một câu chuyện được dư luận đặc biệt quan tâm.
Quyết tâm sản xuất vaccine và thuốc điều trị COVID-19 trong nước cũng là mong muốn của người dân.
Để sớm có thể đẩy lùi được dịch bệnh.
Đặc biệt là thông tin về 1,05 triệu liều vaccine COVID-19 made in Việt Nam đầu tiên đã xuất xưởng.
Tiếp tục là một tín hiệu vui cho thấy là Việt Nam hoàn toàn có thể đưa cuộc sống trở lại bình thường mới.
Bằng chiếc chìa khóa vaccine.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của cư dân mạng về câu chuyện này.
Thông tin về 1,5 triệu liều vaccine Sputnik V phòng COVID-19.
Đầu tiên của Việt Nam sản xuất đã xuất xưởng và sẵn sàng đưa vào tiêm chủng cho người dân.
Đang được cư dân mạng chia sẻ rộng rãi.
Dư luận và cộng đồng mạng đánh giá đây là một tín hiệu vui.
Cho thấy năng lực nội tại của ngành sản xuất vaccine của Việt Nam cũng rất đáng tự hào.
Từng bước có thể giúp nước ta chủ động trong vaccine để đáp ứng nhu cầu trong nước.
Đặc biệt là trong thời điểm hiện nay, chúng ta đang ở giai đoạn thích ứng với dịch bệnh.
Từng bước đưa cuộc sống trở về trạng thái bình thường mới thì việc tiêm phủ vaccine rất quan trọng.
Rất mừng Việt Nam chúng ta đã sản xuất được vaccine, rất kịp thời trong tình hình hiện nay.
Đó là bước ngoặt lớn để nước ta chủ động trong vaccine, đáp ứng nhu cầu tiêm chủng trong nước.
Để tạo miễn dịch cộng đồng.
Bằng ngoại giao vaccine, hàng chục triệu liều vaccine từ sự hỗ trợ của cộng đồng quốc tế.
Đã về đến Việt Nam, đóng góp trực tiếp vào công tác phòng chống dịch, từng bước khôi phục cuộc sống.
Tin tưởng rằng với nhiều cố gắng, vaccine phòng COVID-19 made in Việt Nam.
Cũng sẽ có những đóng góp quan trọng.
Cộng đồng mạng cũng cho rằng.
Hiện nay Việt Nam đã chuyển hướng chiến lược từ Zero Covid.
Sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Để phòng chống dịch hiệu quả, thực tế và kinh nghiệm quốc tế cho thấy.
Vaccine có tính chất quyết định, cộng với ý thức người dân là rất quan trọng.
Việc thúc đẩy sản xuất vaccine và thuốc điều trị sẽ giúp tăng cường năng lực y tế trong nước.
Tại cuộc họp về nhập khẩu và sản xuất vaccine, thuốc điều trị COVID-19 trong nước.
diễn ra vào hôm 27 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ cũng khẳng định.
Quan điểm chỉ đạo của Đảng, Nhà nước là quyết tâm phấn đấu sản xuất bằng được vaccine.
Thuốc điều trị trong nước để chủ động phòng chống dịch hiệu quả.
Tiết kiệm ngân sách và chứng minh trí tuệ, sức sáng tạo của con người Việt Nam.
Tôi hoàn toàn tin tưởng vào năng lực nội tại của ngành sản xuất vaccine Việt Nam.
Việc nghiên cứu sản xuất và làm chủ nguồn cung cấp vaccine phòng COVID-19 rất quan trọng.
Để đảm bảo nguồn vaccine lâu dài và ổn định cho người dân.
Cơ hội tiếp cận vaccine sẽ dễ dàng hơn cho tất cả mọi người.
Nhưng vaccine là vấn đề liên quan trực tiếp tới tính mạng, sức khỏe của người dân.
Cần có sự giám sát chặt chẽ cùng tinh thần trách nhiệm cao nhất của cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng như các nhà khoa học trong vấn đề sản xuất, cấp phép vaccine.
Cần thiết phải sản xuất vaccine trong nước, đó là mục tiêu rất quan trọng.
Thế nhưng cũng cần có những bước đi thật chắc chắn, tránh tâm lý nóng vội.
Đòi hỏi sự kiên trì theo đuổi công việc này vì mục tiêu khoa học.
Tinh thần nhân đạo và bảo vệ sức khỏe, tính mạng nhân dân.
Tính mạng và sức khỏe của nhân dân là quan trọng nhất.
Dư luận và cộng đồng mạng cũng đánh giá hiện nay nước ta đã đạt được những kết quả rất đáng ghi nhận.
Trong chiến dịch tiêm chủng phòng COVID-19.
Tính đến ngày 25 tháng 11, tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều là 92.
Và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 65,2% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Đối với trẻ từ 12 đến 17 tuổi, đến nay đã có 28 tỉnh triển khai tiêm được 2,9 triệu liều.
Những tín hiệu rất tích cực cho thấy cuộc sống bình thường mới sẽ được duy trì.
Tại Hà Nội, từ ngày 27 tháng 11 cũng đã bắt đầu triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho học sinh lớp 9 trên toàn thành phố và giảm dần độ tuổi đến 12 tuổi như lộ trình đề ra.
Đông đảo cư dân mạng thể hiện sự tin tưởng và mong muốn các con sẽ sớm được trở lại trường học một cách an toàn.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về câu chuyện quyết tâm tự chủ vaccine phòng COVID-19?
Và thương hiệu vaccine made in Việt.
Nam. Hãy tương tác và chia sẻ với chúng tôi trên fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân.